Liên quan đến vụ tấn công hai trụ sở Ủy ban Nhân dân xã Ea Tiêu và Ea Tua, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk, ngày 11 tháng 6.
Công an huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk cho biết vừa phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh bắt 3 đối tượng truy nã đặc biệt về tội khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân.
Qua nhiều ngày kiên trì truy tìm, theo dõi, nắm tình hình, lực lượng công an huyện Chư Quynh phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Đắk Lắk đã phát hiện truy đuổi.
Và bắt gọn ba đối tượng truy nã đặc biệt đang lẩn trốn tại một khu đồi dãy vắng thuộc đồi Độc Lập, thôn Niết, xã Ea Tua, huyện Chư Quynh.
Ba đối tượng gồm Y Khinh Liêng, chú huyện Crong Bông, Nay Dương, chú huyện Crong Búc, Y Hoan Nieban, chú tại huyện Cư Mơ Ga.
Lực lượng công an đã phát hiện thu giữ một khẩu súng AR-15, 115 viên đạn cùng một số tang vật chứng có liên quan trong quá trình các đối tượng lẩn trốn.
Với tinh thần quyết liệt, kiên trì, đến nay lực lượng công an tỉnh Đắk Lắk đã bắt hết.
Đối tượng truy nã, bắt hết 6 đối tượng truy nã đặc biệt liên quan trong vụ khủng bố tấn công hai trụ sở Ủy ban nhân dân xã Ea Tiêu và Ea Tua, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk vừa qua.